Tài trợ. Qua 3 tháng triển khai thực hiện, đến nay 1.400 căn nhà cho hộ nghèo, gia đình chính sách đã hoàn thành, tổng kết bàn giao để các hộ gia đình nhanh chóng đưa vào sử dụng, ổn định cuộc sống.
Một ngôi nhà nhỏ vững chắc, nồng ấm tình người là niềm mơ ước từ rất lâu của các hộ gia đình có nhà tạm dột nát như gia đình chúng tôi.
Chúng tôi chưa từng nghĩ trong hoàn cảnh khó khăn như hiện nay, chúng tôi lại có được ngôi nhà khang trang như thế này.
Ngày hôm nay mơ ước của bản thân tôi.
Và 1.399 hộ gia đình được trao nhà tình nghĩa đã trở thành hiện thực.
Chương trình hỗ trợ 1.400 nhà ở cho hộ nghèo và các gia đình chính sách khó khăn, trao tặng một xe cứu thương cho trung tâm y tế huyện Sơn Dương.
Mang giá trị nhân văn sâu sắc, thể hiện tình cảm cao quý của Bộ Công an và cá nhân đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước và các đơn vị tài trợ.
Đã dành cho nhân dân các dân tộc Tuyên Quang.
Căn nhà được xây dựng mới kiên cố, từ nay trở đi không phải lo âu vào mùa bão lũ, rét mướt, là nguồn động viên to lớn để các hộ gia đình vững tin vượt qua khó khăn, vươn lên thoát nghèo.
Phát biểu tại lễ tổng kết chương trình, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp đã tích cực phối hợp, ủng hộ về vật chất, tinh thần để 1.400 hộ nghèo, gia đình chính sách.
Gia đình khó khăn.
Về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có được ngôi nhà kiên cố hơn, khang trang hơn, qua đó góp phần giúp cho họ yên tâm lao động sản xuất, bám đất bám bản, hạn chế được việc di cư tự do, tham gia đấu tranh chống lại các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia khu vực miền núi phía Bắc.
một bốn trăm linh hộ dân về nhà ở trên địa bàn tỉnh tuyên quang có được ngôi nhà chính sách tinh thần để một bốn trăm linh hộ nghèo gia đình chính sách tinh thần để một bốn trăm linh hộ nghèo khang trang hơn qua đó góp phần giúp cho họ yên tâm lao động sản xuất bám đất bám bản hạn chế được việc di cư tự do tham gia đấu tranh chống lại các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia trật tự an toàn xã hội góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia khu vực miền núi phía bắc

Và cũng gần 50 năm đất nước đã được thống nhất, cũng gần 40 năm công cuộc đổi mới, nhưng đời sống của người dân tỉnh Tuyên Quang nói chung vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Do vậy, chúng ta phải chung sức để giải quyết xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự tại các huyện nghèo trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Tại lễ tổng kết, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao bằng khen cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện chương trình, trao tặng một xe cứu thương cho Trung tâm Y tế huyện Sơn Dương để phục vụ công tác chăm sóc sức khỏe của nhân dân trên địa bàn huyện.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh 2 tháng 9, sáng cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác Bộ Công an đã tới thăm khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Tại đây, đoàn đã dâng hương tại lán Nà Nưa, đình Tân Trào.
Và dâng hương trồng cây lưu niệm tại khu tưởng niệm các vị tiền bối cách mạng. Đồng thời, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã khảo sát địa điểm dự kiến đặt tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đến dâng hương tại khu di tích Nhà Công an Trung ương.
Còn vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã thảo luận, đánh giá thẳng thắn kết quả phối hợp lãnh đạo chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ nhiệm vụ ổn định xã hội và phát triển kinh tế trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang thời gian qua, trao đổi một số nội dung, biện pháp tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự, nhất là giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, với vị trí chiến lược nằm giữa vùng Đông Bắc và Tây Bắc của Tổ quốc, là thủ đô kháng chiến, nơi ghi dấu ấn của nhiều sự kiện lịch sử gắn liền với vận mệnh dân tộc.
Việc bảo vệ và phát huy các giá trị truyền thống cách mạng có ý nghĩa quan trọng đối với cả nước nói chung và tỉnh Tuyên Quang nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tỉnh Tuyên Quang tiếp tục bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Chính phủ, Quốc hội, triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết số 11 NQTVK nhằm thực hiện tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện chuyển đổi số, công tác xóa đói giảm nghèo và các chính sách an sinh xã hội, tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tăng cường công tác bảo đảm.
An ninh mạng, an ninh kinh tế, an ninh xã hội, xử lý nghiêm minh các vụ việc tiêu cực, tham nhũng, quan tâm chỉ đạo bảo đảm an ninh công nhân, an ninh trong khu.
Cụm công nghiệp, tập trung tham mưu, giải quyết rứt điểm các vụ khiếu kiện tranh chấp có liên quan đến lợi ích chính đáng của người dân, nhất là vụ khiếu kiện phức tạp kéo dài.
Đặc biệt chú trọng đến công tác phòng ngừa tội phạm, kéo giảm tội phạm một cách căn bản, bền vững.
Lực lượng công an tỉnh phấn đấu thực hiện cho được các chỉ tiêu công tác năm 2022, nhất là chỉ tiêu giảm ít nhất 5% phạm tội về trật tự xã hội.
Nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án, tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Triển khai toàn diện công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, thực hiện hiệu quả các mặt công tác đấu tranh với tội phạm hình sự.
Tuyệt đối không để hình thành băng ổ nhóm tội phạm lộng hành, hoạt động theo kiểu xã hội đen, gây bức xúc dư luận.
Về triển khai thực hiện nghị quyết 12 nqtvk của Bộ Chính trị, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Đặc biệt quan tâm triển khai có hiệu quả nghị quyết 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tình nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ công an tỉnh có đủ phẩm chất và năng lực để hoàn thành nhiệm vụ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hòa Bình tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tới dự.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Lê Xuân Minh, Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình.
Nhận công tác giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Quyết định điều động, bổ nhiệm đồng chí Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những kết quả mà Đại tá Lê Xuân Minh và Đại tá Đỗ Thanh Bình đã đạt được trong thời gian qua.
Chúc mừng Đại tá Đỗ Thanh Bình vinh dự được Bộ trưởng Bộ Công an bổ nhiệm giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình.
Tin tưởng Ban Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình sẽ phát huy những ưu điểm đạt được trong quá trình công tác, phát huy tinh thần trách nhiệm, sức mạnh tập thể, đoàn kết nội bộ, cùng lãnh đạo tỉnh Hòa Bình, lãnh đạo Công an tỉnh hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.

Trao tặng, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có Thượng tướng Lê Thế Tiệm, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh, thân nhân các liệt sĩ.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại chặng đường 77 năm qua.
Ở mỗi thời điểm lịch sử, lực lượng cảnh sát hình sự nói chung, Cục Cảnh sát hình sự nói riêng đều xung kích đi đầu, không quản ngại khó khăn gian khổ.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt, là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tỷ lệ điều tra khám phá án hàng năm đều đạt cao và vượt chỉ tiêu đề ra.
Số vụ phạm tội về trật tự xã hội và tệ nạn xã hội đã liên tục được kéo giảm trong các năm qua.
Với những đóng góp đó, ngày 17 tháng 7 năm 2022, Cục Cảnh sát Hình sự đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu lực lượng cảnh sát hình sự cần nhận thức sâu sắc bối cảnh tình hình.
Tích cực đổi mới tư duy, hành động, tạo ra sức mạnh tổng hợp, quyết tâm thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng cảnh sát hình sự đến năm 2030 là lực lượng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất, nhì, ba cho ba cá nhân.
Trao huân chương chiến công hạng nhất, nhì, ba cho 6 cá nhân và trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một tập thể, 4 cá nhân vì những đóng góp xuất sắc trong công tác và chiến đấu.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an Việt Nam phối hợp với Bộ Nội vụ Vương quốc Anh tổ chức đối thoại di cư và xuất nhập cảnh Việt Nam.
Vương quốc Anh lần thứ nhất, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an và ngài Matthew Rycroft, Quốc vụ Khanh, Bộ Nội vụ Vương quốc Anh đồng chủ trì đối thoại.
Những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Vương quốc Anh không ngừng phát triển trên nhiều lĩnh vực. Vương quốc Anh hiện là đối tác chiến lược quan trọng và tin cậy của Việt Nam.
Trên lĩnh vực an ninh, hai bên thường xuyên tiến hành các cuộc hội đàm, trao đổi đoàn cấp cao nhằm chia sẻ kinh nghiệm, tăng cường hợp tác về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó có tội phạm về xuất nhập cảnh, đưa người di cư trái phép và mua bán người, góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Vương quốc Anh nói chung và quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh nói riêng.
Đặc biệt thời gian qua, các cơ quan chức năng phía Anh và Đại sứ quán Vương quốc Anh tại Việt Nam đã tiến hành nhiều hoạt động hợp tác nhằm chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ cơ quan quản lý xuất nhập cảnh Việt Nam.
Đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực di cư và xuất nhập cảnh, nhận trở lại công dân trong khuôn khổ các bản ghi nhớ giữa hai chính phủ về di cư, phòng chống mua bán người.
Đối thoại sẽ mở ra nhiều cơ hội để hai bên thúc đẩy hợp tác về di cư và giải quyết các khó khăn, thách thức trong tình hình mới.
Tại phiên đối thoại, hai bên đã trao đổi, thảo luận và thống nhất các vấn đề truyền thông về xuất nhập cảnh và di cư an toàn, hợp pháp, các vấn đề liên quan hồi hương, chính sách mới về xuất nhập cảnh, phòng chống mua bán người.
Đồng thời đưa ra các giải pháp nhằm ngăn chặn xuất nhập cảnh, di cư bất hợp pháp, khuyến khích nhập xuất cảnh an toàn, hợp pháp thông qua các hoạt động truyền thông, tập huấn nâng cao năng lực xuất nhập cảnh và trao đổi thông tin, tiếp tục duy trì và nâng cao hiệu quả quan hệ hợp tác chặt chẽ trong công tác hồi hương.
Nhân dịp này, truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn độc quyền ngài Matthew Rycroft, Quốc vụ Khanh, Bộ Nội vụ Vương quốc Anh về những vấn đề liên quan đến hợp tác trong lĩnh vực di cư và xuất nhập cảnh giữa hai bên.
Xin cảm ơn ngài đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ngài, có thể nói trong thời gian vừa qua, mối quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa Việt Nam với Vương quốc Anh nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Vương quốc Anh nói riêng đã mang lại những kết quả rất tích cực.
Vậy trên cơ sở những kết quả mà chúng ta đã đạt được thì trong thời gian tới chúng ta sẽ có những kế hoạch như thế nào để thúc đẩy hơn nữa sự hợp tác này, đặc biệt là trong lĩnh vực di cư và xuất nhập cảnh, thưa ngài?
Mối quan hệ hợp tác giữa Vương quốc Anh và Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ, trong đó hợp tác về di cư và xuất nhập cảnh đóng vai trò quan trọng.
Điều đó được thể hiện qua đối thoại di cư và xuất nhập cảnh Vương quốc Anh Việt Nam tổ chức lần đầu tiên ngày hôm nay.
Chúng ta đã có nhiều bước tiến mới từ phía Vương quốc Anh.
Chúng tôi mong muốn tất cả những công dân Việt Nam đủ điều kiện sử dụng những tuyến đường an toàn và hợp pháp đến Vương quốc Anh.
Chúng tôi không muốn bất kỳ ai phải mạo hiểm tính mạng của mình bằng cách lựa chọn những tuyến đường không an toàn và bất hợp pháp.
Bộ Nội vụ Vương quốc Anh và Bộ Công an Việt Nam đã hợp tác chặt chẽ trên cả hai phương diện, khuyến khích việc di cư an toàn và hợp pháp, đồng thời phòng chống di cư bất hợp pháp.
Chúng tôi đã có cuộc đối thoại hiệu quả về phát triển tiềm năng của mối quan hệ hợp tác về di cư và xuất nhập cảnh hiện có.
Vậy còn trên lĩnh vực hợp tác phòng chống tội phạm mua bán người thì sao ạ, thưa ngài?
Đây là một lĩnh vực quan trọng trong các hoạt động hợp tác của Vương quốc Anh tại Việt Nam.
Chúng tôi tự hào tài trợ cho chương trình nâng cao năng lực của lực lượng công an và các cán bộ thực thi pháp luật trong phòng chống nạn mua bán người.
Chúng tôi cam kết.
Sẽ tiếp tục tài trợ chương trình này trong 3 năm tiếp theo.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã phát hành mẫu hộ chiếu mới.
Vậy quan điểm của phía Anh về mẫu hộ chiếu mới của Việt Nam như thế nào, thưa ngài?
Chúng tôi cũng đã thảo luận về mẫu hộ chiếu mới của Việt Nam trong đối thoại di cư và xuất nhập cảnh ngày hôm nay.
Và tôi vui mừng xác nhận rằng Vương quốc Anh công nhận hộ chiếu mới của Việt Nam.
Chúng tôi khuyến khích tất cả những ai đang sử dụng mẫu hộ chiếu mới này.
Cập nhật và kiểm tra.
Thông tin thường xuyên về các quy định liên quan, đảm bảo việc di cư, xuất nhập cảnh an toàn và hợp pháp.
Xin trân trọng cảm ơn ngài.
Thưa quý vị, hôm nay Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức cho biết là Bộ Ngoại giao Đức.
Có công hàm thông báo về việc sẽ công nhận tạm thời hộ chiếu phổ thông mẫu mới của Việt Nam.
Đã được bổ sung thông tin nơi sinh tại phần bị chú.
Phía Đức hoan nghênh Việt Nam đã kịp thời có giải pháp cho vấn đề này.
Trước đó, Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với đại diện đại sứ quán các nước Đức, Séc, Tây Ban Nha tại Hà Nội.
Thông báo chính thức về việc các cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam.
Sẽ tiến hành bổ sung thông tin nơi sinh tại phần bị chú của hộ chiếu phổ thông mẫu mới.
Trên cơ sở yêu cầu của công dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại các nước, trong đó có Đức, cũng tích cực trao đổi với các cơ quan chức năng.
Của sở tại để tháo gỡ vướng mắc kỹ thuật này.
Sáng nay tại xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tới dự có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Bảy năm qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc đã được triển khai hiệu quả.
Với nhiều mô hình tiêu biểu.
Nhiều mô hình tự quản, tự phòng phát huy hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm.
Được Bộ Công an thông báo kinh nghiệm trên toàn quốc.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đánh giá cao những kết quả mà xã Tam Phúc nói riêng, huyện Vĩnh Tường và tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt được.
Đồng chí đề nghị các cấp ủy chính quyền, đoàn thể nhân dân xã Tam Phúc nói riêng và tỉnh Vĩnh Phúc nói chung.
Cần phát huy kết quả đạt được, tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn với các hoạt động xóa đói giảm nghèo, tăng cường tình đoàn kết nhằm xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Tại hội nghị, 5 tập thể và 12 cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Huyện Vĩnh Tường được trao vòng nguyệt quế. Bộ Công an tặng bằng khen cho hai tập thể, một cá nhân, tặng thưởng.
Kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho 7 cá nhân và nhiều tập thể cá nhân khác có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được các cấp khen thưởng.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay trên sông Chảy thuộc địa phận thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Xảy ra vụ lật thuyền khiến một người chết và bốn người mất tích.
Vụ tai nạn xảy ra khi 5 người gồm 2 người lớn, 3 trẻ em cùng trú tại thôn Cốc Rế, xã Bản Mế.
Dự định đi thuyền từ xã Bản Mế sang thôn Na Lốc, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Khi mới lên thuyền chưa kịp nổ máy thì thuyền bị trôi vào vùng nước xoáy, nước chảy xiết khiến thuyền bị lật.
Thời điểm xảy ra thì khu vực xung quanh vắng người, chỉ có một cháu bé chạy về nhà xin cứu trợ từ người thân.
Nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân xã Bản Mế đã huy động lực lượng cứu hộ cứu nạn tại chỗ.
Gồm hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an, dân quân, người dân xã Bản Mế.
Phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Simacai tìm kiếm các nạn nhân.
Đến 13 giờ cùng ngày đã tìm được thi thể một cháu bé.
Ngay trong chiều nay, lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhanh chóng cử hơn 20 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện cứu hộ cứu nạn xuống hiện trường.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương tìm kiếm các nạn nhân.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2, từ ngày 11 đến ngày 15 tháng.
Trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa vừa, mưa to và rông khiến một cháu bé bị lũ cuốn trôi.
Đến 17 giờ chiều nay vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Mưa lũ cũng gây ảnh hưởng đến đời sống sản xuất cũng như nhà cửa của người dân trên địa bàn.
Trong khi đó tại tỉnh Đắk Lắk, hàng nghìn diện tích lúa hè thu của người dân cũng bị ngập do mưa lớn.
Nước từ các lưu vực sông suối đổ về gây thiệt hại gần 70 tỷ đồng.
Theo đó, mưa lớn từ ngày 8 đến nay đã khiến trên 2.200 hectare cây trồng bị ngập.
Ngoài ra, mưa lũ đã làm nhánh kênh N1 N2 của đập Đắc Pan ở xã Bông Krang bị hư hỏng.
Khoảng 120 mét tường rào của trường trung học cơ sở Nguyễn Viết Xuân ở xã Bông Krang bị đổ.
Tại xã Buôn Chiết xảy ra hai vụ sạt lở đất.
Làm sập nhà bếp và bể chứa nước của hai hộ dân.
Rất may là không gây thiệt hại về người.
Theo thống kê ban đầu thì thiệt hại về sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện là hơn 67 tỷ đồng.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Lắc đang chỉ đạo các địa phương sớm khắc phục khó khăn.
Ổn định tình hình để đối phó với những tình huống xấu có thể xảy ra.
Bảo đảm an toàn cho người dân và tài sản.